Quốc tế Tân Sơn Nhất. Theo Bộ Giao thông Vận tải, gói thầu thuê tư vấn chuyên ngành nước ngoài có đủ năng lực, kinh nghiệm để khảo sát, nghiên cứu đề xuất các phương án mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất có giá trị khoảng 10 đến 15 tỷ đồng.
Do giá trị gói thầu vượt hạn mức được áp dụng hình thức chỉ định thầu nên việc thực hiện gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt, nếu áp dụng các hình thức lựa chọn nhà thầu khác thì chủ đầu tư phải thực hiện các thủ tục phê duyệt, đăng tải thông tin về kế hoạch lựa chọn nhà thầu.
Lập phê duyệt hồ sơ mời thầu và thông báo mời thầu với rất nhiều công đoạn, mất ít nhất từ 3 đến 4 tháng mới có thể ký kết hợp đồng với nhà thầu trúng thầu để triển khai thực hiện công việc.
Trong khi đó, theo yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải phải khẩn trương báo cáo Thường trực Chính phủ trước tháng 12 năm 2017.
Để bảo đảm tiến độ báo cáo Thường trực Chính phủ, thì nhà thầu tư vấn quốc tế cần ít nhất 3 tháng để tiến hành khảo sát, nghiên cứu và đề xuất phương án.
Như vậy, tới thời điểm hiện tại.
Chỉ còn tối đa khoảng một tháng để thực hiện các thủ tục lựa chọn đơn vị tư vấn quốc tế.
Bộ Giao thông Vận tải cho rằng đây là gói thầu cần thiết và cấp bách, góp phần giải quyết ùn tắc giao thông trong khu vực và nâng cao năng lực khai thác của sân bay này.
Đáp ứng nhu cầu phát triển của ngành hàng không dân dụng, nên đề nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu trong trường hợp đặc biệt quy định tại Điều 26 của Luật Đấu thầu.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định 94 về hàng hóa dịch vụ, địa bàn thực hiện độc quyền nhà nước trong hoạt động thương mại.
Theo đó sẽ có khoảng 20 loại hàng hóa, dịch vụ thực hiện độc quyền nhà nước.
Về nguyên tắc, nghị định quy định chỉ thực hiện độc quyền nhà nước trong hoạt động thương mại đối với các hàng hóa, dịch vụ thiết yếu mà nhà nước cần phải độc quyền.
Liên quan đến quốc phòng, an ninh, bảo đảm lợi ích quốc gia hoặc các thành phần kinh tế khác không có nhu cầu và khả năng tham gia.
Cơ quan nhà nước có quyền thực hiện độc quyền nhà nước trong hoạt động thương mại thông qua hình thức trực tiếp thực hiện hoặc chỉ định trong tổ chức cá nhân thực hiện.
Việc chỉ định phải do thủ trưởng cơ quan nhà nước có thẩm quyền quyết định bằng văn bản.
Bộ, cơ quan ngang bộ, chính quyền địa phương các cấp không được quy định hoạt động, hàng hóa, dịch vụ, địa bàn thực hiện hoạt động thương mại độc quyền nhà nước.
Đối với hàng hóa dịch vụ, địa bàn phục vụ mục đích quốc phòng an ninh, thực hiện độc quyền nhà nước trong hoạt động thương mại theo hướng dẫn của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong 7 tháng vừa qua của năm 2017, Trung Quốc vẫn là thị trường dẫn đầu về lượng nhập khẩu rau quả từ Việt Nam.
Tuy nhiên, thị trường này cũng ngày càng khó tính với nhiều yêu cầu kỹ thuật ngày càng khắt khe.
Đây là thông tin tại diễn đàn thúc đẩy tiêu thụ rau quả Việt Nam Trung Quốc do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn tổ chức vào ngày 11 tháng 8.
Hiện các mặt hàng rau quả của Việt Nam đã xuất khẩu đến hơn 60 quốc gia.
Những mặt hàng chủ lực gồm các loại quả nhiệt đới.
Kim ngạch xuất khẩu rau quả của Việt Nam trong những năm gần đây liên tục tăng trưởng mạnh.
Trong 7 tháng qua đạt trên 2 tỷ usd, dự kiến kết thúc năm 2017 đạt từ 3,4 đến 3,6 tỷ usd.
Các thị trường chính nhập khẩu rau quả Việt Nam là Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, trong đó Trung Quốc là thị trường lớn nhất đối với rau quả của Việt Nam.
Cụ thể, 7 tháng đầu năm, cả nước đã xuất sang Trung Quốc đạt 1,2 triệu tấn, với kim ngạch hơn 1,3 tỷ đô la Mỹ, trong đó chủ yếu là quả tươi.
Theo các doanh nghiệp, hiện Trung Quốc đang ngày càng siết chặt thương mại nông sản theo hình thức trao đổi biên mậu.
Bên cạnh đó, thị trường này đang ngày càng nâng cao hàng rào về kiểm dịch thực vật, quy định ngày càng khắt khe hơn đối với nông sản nhập khẩu.
Do đó, các cơ quan chức năng kiến nghị trong thời gian tới cần tiếp tục hợp tác chặt chẽ với cơ quan kiểm dịch thực vật của Trung Quốc nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho xuất khẩu nông sản của Việt Nam.
Sáng ngày 11 tháng 8, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị phối hợp Ủy ban Nhân dân tỉnh Sa Văn Na Khệt Lào tổ chức lễ khởi công xây dựng cầu Xà Ợt tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, Đen Sa Văn.
Đây là công trình chào mừng kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào, mùng 5 tháng 9 năm 1900.
mùng năm tháng chín năm hai nghìn mười bảy
2017. Cầu Sa ợt tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo Đen Sa Văn được thiết kế theo hai đơn nguyên với tổng mức đầu tư hơn 32 tỷ đồng.
Theo đó, đường hai đầu cầu được thiết kế xây dựng theo quy hoạch của khu vực cửa khẩu quốc tế, có tổng chiều dài là 934 m, nền đường rộng 9 m, mặt đường bê tông nhựa rộng 8 m.
Cầu Xà Ợt được xây dựng nhằm thay thế cầu cũ đã xuống cấp, phục vụ nhu cầu giao thông ngày càng tăng về số lượng người.
Hàng hóa và phương tiện qua lại khu vực cửa khẩu quốc tế, góp phần phát triển kinh tế xã hội của hai tỉnh Quảng Trị và Sa Văn Na Khệt, bảo đảm an ninh quốc phòng trên khu vực biên giới.
Vài năm qua, việc vắng lũ cùng với những tác động của biến đổi khí hậu đã khiến đồng bằng sông Cửu Long bị thiệt hại cả về đời sống, sản xuất lẫn môi trường sinh thái.
Nhưng năm nay lũ về sớm vừa là tín hiệu lạc quan, song cũng đặt ra nhiều thách thức cho các tỉnh trong vùng, nhất là các tỉnh đầu nguồn như khu vực Đồng Tháp Mười và Tứ Giác Long Xuyên.
Trong đó có việc chủ động các giải pháp bảo vệ sản xuất lúa, đảm bảo an toàn đời sống cho người dân, đồng thời khai thác bền vững các nguồn lợi từ thiên nhiên của mùa nước nổi.
Khi con nước bắt đầu quay và chuyển sang màu đỏ gạch, chỉ 20 ngày sau trên khắp cánh đồng vùng Đồng Tháp Mười, nước đã tràn đồng ngập ruộng.
Trên cánh đồng lũ thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, hàng ngàn chiếc dớn, một dụng cụ bắt cá của người dân sông nước miền Tây, đã được đặt dày đặc để săn cá linh, đặc sản nổi tiếng nhất mùa nước nổi và nhiều loài cá sông khác.
Đây là công việc đem lại nguồn thu nhập chính của nhiều người dân vùng lũ sau vụ lúa hè thu.